Nhằm đáp ứng nhu cầu sử dụng sản phẩm tươi sống, sạch và an toàn của người dân trên địa bàn.
Tại thành phố Hồ Chí Minh vừa triển khai xây dựng mô hình chợ thí điểm bảo đảm an toàn thực phẩm.
Tại chợ Bến Thành và chợ đầu mối nông sản thực phẩm Hóc Môn.
Sở Công Thương thành phố chọn thí điểm 3 ngành hàng là ăn uống, rau củ quả và thực phẩm tươi sống.
Để đảm bảo an toàn thực phẩm. Các mặt hàng được chọn đã xác định nguồn gốc.
Có bao bì, hạn sử dụng rõ ràng. Đề án được đưa ra nhằm đáp ứng nhu cầu sử dụng sản phẩm tươi sống.
Sạch và an toàn của người dân trên địa bàn, từng bước nâng cao chất lượng phục vụ của tiểu thương tại chợ.
Thực hiện văn minh thương mại. Sau thí điểm, thành phố sẽ triển khai nhân rộng mô hình chợ bảo đảm an toàn.
Thực phẩm tại các chợ khác trên địa bàn.
Hiện nay, thành phố Hồ Chí Minh có 247 chợ truyền thống, 142 siêu thị, 25 trung tâm thương mại, 200 cửa hàng tiện ích.
Hơn 2.000 điểm bán tạp hóa và hàng trăm điểm bán hàng tự phát khác.